Đức Tiến khiến nhiều người bàng hoàng và đau xót. Được biết, Đức Tiến xuất thân là một người mẫu, sau đó đóng phim và được nhiều khán giả yêu mến. Đức Tiến từng tham gia nhiều bộ phim như Vòng xoáy tình yêu, Mộng Phù Du, Vũ Công Sài Gòn, Xin lỗi tình yêu, Tôi là ngôi sao, Dốc sương mù, Trở về, Vợ chồng của tôi và gần đây nhất đó là bộ phim Đóa hoa mong manh.
Anh và vợ đã chuyển sang Mỹ sinh sống và diễn viên đã tử vong tại đây.
Căn bệnh khiến diễn viên Đức Tiến mắc phải hiện đang rất phổ biến và ngày càng trẻ hóa tại Việt Nam.
Theo thống kê, mỗi năm có hàng trăm nghìn bệnh nhân nhập viện vì nhồi máu cơ tim tại các bệnh viện trên toàn quốc.
Chia sẻ với phóng viên, ca sĩ Đan Kim cho biết, diễn viên Đức Tiến mất lúc 22 h ngày 18 tháng 5 giờ Mỹ tại California, Mỹ, sau khi trở về từ buổi diễn ở Atlanta.
Anh Tiến được đưa vào cấp cứu tại bệnh viện sau cơn đột quỵ. Tuy nhiên, anh đã không qua khỏi và mất lúc.
22 giờ. Thời gian hiện tại ở California, Mỹ là.
Hai giờ sáng, ca sĩ Đan Kim cho biết cô tiếp tục cập nhật thông tin từ gia đình và thông báo đến khán giả, người hâm mộ của diễn viên siêu mẫu Đức Tiến.
Ca sĩ Đan Kim chia sẻ, cô cảm thấy rất đau lòng khi hay tin Đức Tiến qua đời.
Trước khi bị đột quỵ, siêu mẫu diễn viên Đức Tiến có tiền sử bệnh tim bẩm sinh.
Qua nhiều năm quen biết, làm việc cùng và gắn bó như anh em trong nhà, Đan Kim nhận xét.
Nam diễn viên là một người hiền lành, luôn nhẹ nhàng và không muốn làm phật lòng ai.
Nhà sản xuất, diễn viên Mai Thu Huyền cho biết.
Trước đó, sức khỏe của Đức Tiến bình thường.
Một tháng trước, diễn viên cùng đoàn làm phim Đóa Hoa Mong Manh đã dự buổi công chiếu ở Việt Nam, đi xem tour khắp nơi.
Tiến là một trong những đồng nghiệp tử tế, hiền lành nhất tôi từng gặp.
Khi đóng phim, dù không có quá nhiều đất diễn, anh vẫn hết lòng hỗ trợ diễn viên đến nhà sản xuất.
Hiện, cả đoàn làm phim ai cũng đều thẫn thờ vì quá sốc.
đức tiến sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi

Anh nổi tiếng trong làng người mẫu từ năm 2001 và vào top 10 siêu mẫu Việt Nam năm 2002.
Anh cùng với anh Thư đã đạt cúp vàng Model Star tại Hàn Quốc năm 2002.
Ngoài là người mẫu, anh còn đóng trong rất nhiều phim như Vòng xoáy tình yêu, Mộng Phù Du, Tôi là ngôi sao, Chuyện tình đảo ngọc, Dốc sương mù, Trở về một.
Năm 2010, anh kết hôn với Bình Phương, hoa hậu áo dài ở Mỹ và lọt top 10 vào Hoa hậu Thế giới người Việt năm 2007. Lúc mới sang Mỹ, Đức Tiến cho biết anh sống cùng gia đình vợ Bình Phương tại bang Texas. Sau nhiều năm, cựu người mẫu thừa nhận cuộc sống của anh thay đổi rất nhiều. Anh tiết lộ gia đình đã bán căn nhà cũ có giá 160.000 USD, khoảng 3,7 tỷ VND, và mua một căn nhà mới với trị giá 700.000 USD, khoảng 16 tỷ VND tại California.